Cũng tại Hà Nội, một đường dây môi giới mại dâm theo hình thức Sugar Baby, Sugar Daddy.
Vừa bị công an quận Cầu Giấy, Hà Nội triệt phá.
Đối tượng cầm đầu đường dây mại dâm trá hình này là Hà Trọng Thắng.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại Hà Nội.
Thủ đoạn của đối tượng môi giới trong đường dây này là để gái bán dâm dưới vỏ bọc là Sugar Baby.
Thông qua mạng xã hội cung cấp cho khách nam có nhu cầu mua dâm.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận khoảng đầu tháng 6 năm 2021.
Qua tìm hiểu trên mạng xã hội Facebook, biết một số khách nam muốn mua dâm.
Theo hình thức trả tiền theo tháng hoặc theo ngày với giá cụ thể.
Thắng đã lập group mang tên Sugar Baby và đăng bài với nội dung tuyển kết nối Sugar Daddy.
Khách mua dâm với Sugar Baby, gái bán dâm để kiếm tiền.
Tôi biết là trên group này có thể kiếm được tiền.
Thì tôi có giúp đỡ cho một vài bạn baby là kết nối với lại Daddy để kiếm tiền.
Thường thì về thì Daddy sẽ tự tự và tự về chuyển khoản vào tài khoản riêng của tôi.
Tôi biết là đó là tiếng nói thành công ạ.
Đường dây mại dâm của Thắng hoạt động khép kín trên các trang mạng xã hội.
Khi khách đến mua dâm liên hệ, Thắng sẽ gửi ảnh, thông tin của gái bán dâm qua Facebook.
Zalo để khách lựa chọn, sau đó kết nối cho hai bên gặp nhau theo địa điểm hẹn trước.
Mỗi cuộc môi giới thành công, khách nam sẽ chuyển khoản cho Thắng 2 đến 3 triệu đồng.
Riêng khách nữ sau khi nhận được tru cấp của khách nam mới phải trả cho Thắng 1 triệu đồng.
Đây là một hình thức mới, có thể nói là trá hình của hoạt động môi giới mại dâm.
Các đối tượng đều sử dụng trên không gian mạng để thực hiện hành vi môi giới mại dâm.
Đa số các trang chủ ví dụ Facebook hay là Telegram.
Nó là các ứng dụng được phát triển và đặt máy chủ ở nước ngoài, không thuộc ở Việt Nam.
Trong công tác điều tra thu thập thông tin tài liệu cũng gây rất nhiều khó khăn.
Các vụ môi giới mại dâm khác có thể là gặp trực tiếp, trao đổi và đưa tiền trực tiếp cho nhau.
Thông qua người môi giới. Nhưng vụ này là gái và người môi dâm đều có hình thức chuyển khoản.
Rất khó để được phát hiện được về cái địa điểm hành vi rồi thủ đoạn kết nối để thực hiện môi giới mại dâm.
Tham gia vào đường dây của đối tượng Thắng có từ 7 đến 10 cô gái tuổi từ 17 đến 20.
Xuất thân từ nhiều nghề như nhân viên massage, sinh viên.
Mỗi giao dịch kết nối thành công với khách nam, những cô gái này sẽ được trả từ 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Hà Trọng Thắng.
Về hành vi môi giới mại dâm và đang tiếp tục điều tra.